Thưa quý vị, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng giãn cách, mở lại một số hoạt động kinh doanh hàng ăn và gỡ bỏ phong tỏa nhiều vùng.
Mật độ người và phương tiện tham gia giao thông trên nhiều tuyến phố khá đông, gấp 2 đến 3 lần trước đó.
Theo ghi nhận của chúng tôi vào sáng ngày hôm nay, 17 tháng 9, nhiều khu vực từng là ổ dịch phức tạp nhất của Hà Nội như Văn Miếu, Văn Chương Đống Đa, Kim Đồng, Hoàng Mai, Chương Dương, Hoàn Kiếm.
Sau khi được dỡ bỏ phong tỏa, nơi quay về nhịp sống thường nhật, nơi lại im ắng lạ thường.
Cụ thể, tại Văn Miếu Đống Đa và Kim Đồng Hoàng Mai, dù đã được dỡ bỏ phong tỏa và thu hẹp cách ly y tế.
Nhưng đại đa số người dân sinh sống tại các khu vực này vẫn đề cao cảnh giác, tự cách ly tại nhà và không ra ngoài nếu không thực sự cần thiết.
Đường phố thưa thớt, các hàng quán đều đóng cửa kín mít.
Trái ngược với đó, khu phố Văn Chương, Đống Đa cũng được dỡ bỏ phong tỏa cách đây vài ngày.
Nhưng nhịp sống của người dân nhanh chóng trở về quỹ đạo thường nhật, các cửa hàng mở cửa đón khách, mật độ người và phương tiện qua lại cũng khá nhộn nhịp.